Không chỉ các ngân hàng thương mại cổ phần quy mô nhỏ, lãi suất huy động tiền đồng tại các ngân hàng thương mại lớn như là Vietinbank, BIDV, Vietcombank vẫn đang được tiếp tục điều chỉnh tăng ở các kỳ hạn.
Theo đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank vừa công bố biểu lãi suất mới nhất với các mức lãi suất được điều chỉnh tăng thêm 0,2% so với tháng trước.
Đây là lần thứ hai trong khoảng 2 tháng qua, ngân hàng này điều chỉnh tăng lãi suất huy động ở các kỳ hạn ngắn.
Không chỉ riêng Vietinbank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV và Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam Vietcombank cũng đã điều chỉnh biểu lãi suất theo hướng tăng nhẹ ở một số kỳ hạn.
Lý giải về vấn đề này, một số chuyên gia kinh tế cho rằng việc tăng lãi suất của ngân hàng không chỉ nhằm mục đích sẵn sàng chuẩn bị cho nguồn vốn của quý cuối năm 2018.
Do cái chính sách vĩ mô của chúng ta nó không ổn định, thậm chí là không hợp lý.
Khi mà cứ đặt ra cái yêu cầu.
Đòi hỏi ngành ngân hàng là tăng trưởng để đáp ứng cái nhu cầu của nền kinh tế.
Đáng nhẽ ngành ngân hàng là phải cần hạn chế tăng trưởng nền kinh tế là phải bằng các nguồn lực khác, chẳng hạn như là thị trường chứng khoán, thị trường nguồn vốn dài hạn.
Còn ngân hàng là phải tập trung làm dịch vụ cho vay ngắn hạn, cho vay tạm thời thôi.
Thì chúng ta đã dựa vào vốn của ngành ngân hàng quá nhiều vì mục tiêu phát triển kinh tế.
Cho nên là gây sức ép tăng vốn điều lệ, tăng trưởng dư nợ.
Đâm ra là nó dẫn đến.
Đôi khi đi ngược lại cái yêu cầu về quản lý rủi ro, về an toàn ngành ngân hàng.
Mặc dù lãi suất huy động được điều chỉnh tăng lên gần đây, nhưng thanh khoản của hệ thống ngân hàng vẫn được nhìn nhận ở mức tốt, chưa có dấu hiệu căng thẳng.